Hàng năm, cứ sau ngày 15 tháng Chạp, chợ hoa Tết lại họp trên phố Hàng Lược và các tuyến phố lân cận của thủ đô Hà Nội.
Chợ hoa thu hút đông đảo người dân và rất nhiều du khách nước ngoài đến tham quan, ngắm hoa, thưởng thức không khí rộn ràng của những ngày Tết.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Chợ hoa Hàng Lược được coi là chợ hoa lâu đời nhất ở Hà Nội.
Vào những ngày giáp Tết, cả con phố Hàng Lược tràn ngập màu sắc của Tết cổ truyền.
Những cành đào, quất và đủ các loại hoa đã làm cho không khí Tết sôi động và mang nét đặc trưng của Hà Nội.
Không giống như chợ hoa Quảng Bá, hoa thường chất thành từng đống lớn.
Ở chợ hoa Hàng Lược, hoa được lựa chọn một cách rất kỹ càng rồi mới đem bày lên những kệ riêng biệt để bán.
Chợ hoa này mở cách đây khoảng một tuần rồi và đón rất là nhiều khách ở khắp nơi đến tham quan và mua sắm.
Cứ đến độ xuân về thì chợ hoa Hàng Lược là một cái.
Chợ cổ truyền mang lại ý nghĩa và giờ gần như là tất cả các khách nước ngoài này hay là những người con đi xa trở về nước.
Thì đều ghé qua chợ hoa Hàng Lược để đâu đó tìm lại cái khoảnh khắc chợ ngày xưa.
Thì đây là một cái nét rất là độc đáo.
Đối với nhiều người dân, đi chợ hoa Hàng Lược không chỉ để mua hoa mà còn là một thú vui tao nhã.
Đến đây, người ta được thỏa thích ngắm hoa, thưởng hoa và cảm nhận không khí Tết.
Mang đậm nét văn hóa.
Đặc trưng của Hà Nội.
Chợ hoa năm nay thì cũng bắt đầu khởi sắc.
Đến ngày hôm nay thì nó cũng chưa đông lắm.
Nhưng mà nó cũng khởi sắc sớm và những cái trang hoàng tôi thấy là nó đẹp hơn năm ngoái.
Hiện tại thì vẫn cái tỷ lệ hoa giả với hoa thật thì hoa giả nó vẫn chiếm ưu thế.
Nhưng mà tôi hy vọng rằng chỉ cần trong một vài ngày nữa thôi thì hoa thật sẽ tràn về.
Chợ hoa Hàng Lược những ngày này.
Không chỉ thu hút người dân thủ đô đến xem hoa.
Mà còn là điểm đến của rất nhiều khách du lịch nước ngoài đến tham quan, cảm nhận không khí Tết.
Tôi rất thích con phố này bởi nó được trang trí bằng những bông hoa rất màu sắc, rất xinh đẹp.
Tôi được biết Tết Nguyên đán là một ngày lễ rất lớn ở Việt Nam.
Không khí Tết ở đây rất tuyệt vời bởi những bông hoa đẹp và đầy màu sắc.
Chợ hoa Hàng Lược là một trong những nét đặc trưng của văn hóa ngày Tết cổ truyền của thủ đô Hà Nội.
Đây sẽ luôn là điểm đến hấp dẫn đối với người dân và du khách nước ngoài trong những ngày cuối năm Đinh Dậu này.